Giữa lúc thế giới đang vô cùng hoang mang với sự xuất hiện của biến thể Omicron.
Một dạng siêu đột biến của COVID-19, thì tại thành phố nơi đang là điểm nóng của biến thể mới.
Tình hình đang diễn ra như thế nào? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Bầu trời u ám, lất phất mưa như đang đồng cảm với không khí ảm đạm đang bao trùm lên Đại học Công nghệ Sewanee.
QT ở Pretoria của Nam Phi, nơi đang là điểm nóng trong đợt dịch COVID-19 mới nhất của Nam Phi.
Sau khi nhiều sinh viên dương tính với virus, trường này đã hoãn lại kỳ kiểm tra.
Trong khi nhà chức trách vội vã thúc giục mọi người tiêm vaccine, đặc biệt là nhóm người trẻ đang trì hoãn tiêm chủng.
Nhiều sinh viên tại đây vẫn chưa tiêm vaccine. Một số người đang cân nhắc.
Nhưng trung tâm tiêm chủng của trường lại đóng cửa vào cuối tuần.
Tỉnh Gauteng, nơi có Pretoria và thành phố lớn.
Nhất nước Johannesburg hiện là trung tâm của làn sóng lây nhiễm mới.
Tính đến nay, các ca nhiễm mới chỉ xuất hiện triệu chứng nhẹ và số ca nhập viện vẫn chưa tăng quá mạnh.
Tuy nhiên, các chuyên gia cảnh báo những ca nhiễm được ghi nhận chủ yếu là ở người trẻ khỏe mạnh.
Mọi chuyện hoàn toàn có thể nghiêm trọng hơn nếu nó chạm đến nhóm người già và cộng đồng chưa tiêm chủng tại Nam Phi.
Tổng cộng, quốc gia này mới có 41% người trên 18 tuổi được tiêm chủng và tỷ lệ tiêm mới cũng là rất chậm.
Việc có thêm một đợt dịch mới là điều không mấy bất ngờ.
Nhưng tốc độ lây lan của Omicron đã khiến cho giới chức y tế Nam Phi cảm thấy sốc toàn tập.
Dù hiện tại số ca lây nhiễm vẫn còn thấp, nhưng chúng đang tăng lên rất nhanh.
Đợt dịch mới bắt đầu sau một vài buổi tiệc của sinh viên tại Pretoria.
Con số tăng từ hàng trăm lên tới hàng ngàn chỉ trong một ngày.
Hôm 27 tháng 11, Nam Phi công bố 3.220 ca nhiễm mới.

Dẫu vậy, nó vẫn thấp hơn rất nhiều so với đỉnh dịch trước đó 25.000 ca một ngày.
Tulio de Oliveira, chuyên gia Nam Phi cho biết, 90% các ca nhiễm tại Gauteng là từ biến thể Omicron.
Chúng tôi dự đoán được một biến thể mới trong làn sóng dịch lần thứ tư.
Nhưng không ngờ về một biến thể có quá nhiều đột biến đến như vậy.
Cùng với đó là khả năng lây lan mạnh và né tránh được miễn dịch cộng đồng.
Moshabela, chuyên gia từ KwaZulu Natal, nhận định.
Đây là một cú sốc quá lớn.
Kiểu phản ứng tự phát thực sự không có ý nghĩa gì.
Bộ trưởng Y tế Nam Phi Joe Phaahla nói trong cuộc họp báo ở thành phố Durban hôm 26 tháng 11.
Rằng lệnh cấm đi lại vi phạm quy định và tiêu chuẩn của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Bình luận của ông Faala được đưa ra trong bối cảnh hàng loạt nước.
Trong đó có Mỹ, EU, siết hạn chế đi lại với khu vực phía Nam châu Phi.
Do biến chủng Omicron mới được phát hiện tại Nam Phi.
Các quốc gia chịu ảnh hưởng của lệnh cấm bao gồm Nam Phi.
Faala chỉ trích các nước muốn đổ lỗi và gán biến chủng mới này cho Nam Phi.
Thay vì hợp tác để giải quyết tình hình theo hướng dẫn của WHO.
Covid 19 là tình huống y tế khẩn cấp về sức khỏe toàn cầu.
Chúng ta phải hợp tác, không phải trừng phạt nhau, ông Fa'ala nói.
Các cuộc săn phù thủy không mang lại lợi ích cho bất kỳ ai.
Nam Phi muốn trở thành người chơi trung thực.

Sẻ thông tin sức khỏe để mang lại lợi ích cho người dân Nam Phi và trên thế giới.
WHO họp khẩn vào ngày 26 tháng 11 và đổi tên biến chủng B.1.1.529 mới phát hiện thành Omicron.
Xếp vào danh sách biến chủng đáng lo ngại do khả năng lây nhiễm cao hơn Delta.
Omicron được báo cáo lần đầu ở Nam Phi, một số ca nhiễm khác cũng được ghi nhận.
Tại Botswana, Bỉ, Israel và đặc khu hành chính Hồng Kông của Trung Quốc.
theo fa ala các nghiên cứu sơ bộ cho thông tin
Các nghiên cứu sơ bộ cho thấy biến chủng mới có thể dễ lây nhiễm hơn.
Nhưng vaccine hiện tại vẫn phát huy hiệu quả ngăn ca nghiêm trọng.
WHO hôm 26 tháng 11 cho rằng các quốc gia không nên vội vàng áp lệnh cấm đi lại liên quan biến chủng mới.
Đồng thời kêu gọi áp dụng cách tiếp cận dựa trên khoa học và đánh giá đúng mức độ rủi ro.
Giới khoa học đang chạy đua xác định mối đe dọa từ chủng Omicron.
Và có cần điều chỉnh các loại vaccine covid mười chín hiện nay hay không.
BioNTech và Pfizer cho biết đang nghiên cứu biến chủng Omicron.
Và sẽ quyết định có nên điều chỉnh vaccine.
Trong khi Moderna thông báo sẽ phát triển mũi tăng cường chuyên đối phó Omicron.
Ngay sau khi biến thể mới từ Nam Phi B11529 xuất hiện.
Các nhà khoa học lập tức bắt tay vào nghiên cứu biến thể mới.
Trong khi nhiều quốc gia đã áp đặt hạn chế nhập cảnh từ một số nước châu Phi.
Trong một loạt các dòng đăng trên Twitter mới đây, Văn phòng Tổng thống Nam Phi thông báo.
Tổng thống Cyril Ramaphosa đã triệu tập hội đồng chỉ huy chống virus.
Virus Corona quốc gia NCCC vào Chủ nhật để đánh giá những phát triển.
Bao gồm cả những phát triển khoa học liên quan đến biến thể mới.
Tổng thống Ramaphosa kêu gọi người dân tự bảo vệ mình trước COVID-19.
Trong khi các nhà khoa học làm việc để xác định những gì họ có thể tìm hiểu về biến thể mới.
Kết quả của các cuộc thảo luận NCCC và cuộc tham vấn sẽ được thông báo trong những ngày tới.
Văn phòng Tổng thống đã Twitter.
Các nhà khoa học Nam Phi cho biết, hôm thứ Năm,
Có nhiều đột biến có thể giúp nó né tránh phản ứng miễn dịch của cơ thể và làm nó dễ lây lan hơn.
Trong khi biến thể Delta có hai đột biến và biến thể Beta có ba đột biến.
Thì biến thể B.1.1.529 có ít nhất 32 đột biến protein.
Các nhà khoa học cho biết, những người trẻ hơn dường như đang nhiễm và lây lan biến thể mới.
Nhưng những tuần tới sẽ là chìa khóa để xác định mức độ nghiêm trọng của biến thể này.
Tại Đức, Bộ trưởng Y tế và Giám đốc Cơ quan Liên bang về Kiểm soát Phòng ngừa Dịch bệnh.
Viện Robert Koch RKI đã được hỏi về biến thể B.1.1.5 trong cuộc họp báo hàng tuần của họ vào thứ Sáu.
Bộ trưởng Y tế Jens Spahn đã nói với các phóng viên ở Berlin trong cuộc họp báo hàng tuần của họ rằng.
Số lượng đột biến cao được ghi nhận ít nhất là nguyên nhân gây lo ngại sơ bộ.
Ngay khi các cuộc thử nghiệm đang diễn ra để xác định khả năng lây truyền của nó hoặc mức độ kháng vaccine của biến thể mới.
Theo ông Spahn, quyết định của Đức áp đặt các hạn chế đi lại đối với Nam Phi.
Và một số quốc gia trong khu vực chưa được quyết định, là một biện pháp bảo vệ phòng ngừa cần thiết và chủ động.
Ông kêu gọi bất kỳ ai mới trở về từ miền Nam châu Phi, kể cả cách đây 10 đến 20 ngày, hãy tự cách ly và xét nghiệm PCR.
Giám đốc viện Robert Koch RKI Lothar Kayler cho biết thêm.
Một số đột biến gen xuất hiện ở biến thể mới gợi ý rằng có thể có tốc độ lây truyền cao hơn.
Và có những đột biến khác vẫn chưa rõ ràng về ý nghĩa sinh học của chúng.
Điều đó có nghĩa là.
Chúng tôi thực sự rất lo ngại.
Trong một tuyên bố vào hôm thứ Sáu, Bộ Y tế Israel cho biết đã phát hiện trường hợp đầu tiên của biến thể mới.
Ở một người trở về từ Malawi.
Người này cùng hai người khác nghi ngờ nhiễm là biến thể này đều đã được tiêm phòng đầy đủ và đang được kiểm dịch.
Thủ tướng Israel Naftali Bennett đã tổ chức các cuộc tham vấn với các chuyên gia y tế vào hôm thứ Sáu.
Liên quan đến biến thể này ngay khi nhận thông báo về một trường hợp nhiễm biến thể mới xuất hiện ở trong nước.
Rất nhiều quốc gia ở quốc gia châu Á và châu Âu, bao gồm Đức, Cộng hòa Séc, Italy, Anh.
Đã nhanh chóng áp đặt các hạn chế nhập cảnh từ một số nước châu Phi vào thứ Sáu sau sự xuất hiện của biến thể này.
Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen cho biết, EU đã ngừng di chuyển bằng đường hàng không từ toàn bộ khu vực Nam Phi.
Trong bối cảnh lo ngại về biến thể Nam Phi mới được phát hiện.
Trong báo cáo đánh giá mối đe dọa từ biến chủng Omicron mới đây.
Trung tâm Kiểm soát Phòng ngừa Dịch bệnh châu Âu ECDC cho biết, dựa trên khả năng các vaccine COVID-19 hiện nay có thể không chống lại được chủng mới.
Cùng thực tế là nó có nguy cơ dễ lây truyền hơn.
Cơ quan đánh giá khả năng xâm nhập và lây lan trong cộng đồng của chủng mới tại Liên minh châu Âu EU, khu vực kinh tế châu Âu EEA ở mức cao.
Trong trường hợp biến chủng Delta lại trỗi dậy ở EU và EEA, tác động từ sự xâm nhập và khả năng lây lan rộng hơn của chủng Omicron.
Có thể rất cao.
ECDC cho biết thêm, EEA bao gồm các nước thành viên EU cùng Iceland, Liechtenstein và Na Uy.
Tuy nhiên, ECDC lưu ý rằng vẫn có sự thiếu chắc chắn đáng kể liên quan đến mức độ lây nhiễm, hiệu quả của vaccine.
Nguy cơ tái nhiễm và những đặc tính khác của biến chủng Omicron.
Ngoài Nam Phi và Botswana, nơi biến chủng Omicron được phát hiện lần đầu vào ngày 11 tháng 11.
Biến chủng mới cũng được tìm thấy tại Israel, Hồng Kông và Bỉ, một thành viên của EU.
ECDC kêu gọi các nước tiến hành giải trình tự gen và truy vết các ca nhiễm, đồng thời kêu gọi người dân không đến những khu vực bị ảnh hưởng.
Slovenia, nước chủ tịch EU hiện nay cũng thông báo trên Twitter rằng một ủy ban chuyên gia y tế đã nhất trí cần áp đặt hạn chế tạm thời.
Đối với toàn bộ hoạt động nhập cảnh vào EU từ khu vực phía Nam châu Phi.
Bảy quốc gia chịu ảnh hưởng bao gồm.
Nam Phi và Zimbabwe.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã đặt tên cho biến chủng B.1.1.529 được phát hiện lần đầu tại châu Phi là Omicron.
Đồng thời phân loại đây là biến chủng đáng lo ngại, mức nghiêm trọng nhất.
Danh sách biến chủng đáng lo ngại của WHO gồm Delta, Alpha, Beta và Gamma.
Biến chủng này có 32 đột biến trong protein gai, phần mà hầu hết vaccine sử dụng để tạo khả năng miễn dịch chống.
Các đột biến protein gai có thể ảnh hưởng tới khả năng nhiễm và tốc độ lây lan của virus, cũng như khiến tế bào miễn dịch khó tấn công mầm bệnh hơn.
Các quan chức Liên minh châu EU vừa tổ chức cuộc họp khẩn và nhất trí hối thúc toàn bộ 27 nước thành viên hạn chế hoạt động di chuyển từ miền Nam châu Phi vì biến thể B.1.1.529 Nam Phi.
Trước đó, Áo.
Và Anh đã đình chỉ các chuyến bay từ khu vực này.
Mỹ và Canada cũng siết chặt hạn chế đi lại từ khu vực. Các biện pháp của Mỹ sẽ có hiệu lực từ ngày 29 tháng 11.
Nhật Bản thông báo yêu cầu cách ly 10 ngày đối với người đến từ phía Nam châu Phi. Philippines đình chỉ các chuyến bay, còn Arab Saudi, những tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE, Jordan và Maroc cũng áp dụng lệnh cấm đi lại.
Các quốc gia chịu ảnh hưởng của lệnh cấm bao gồm Nam Phi, Botswana, Eswatini.
Và Malawi và Zimbabwe.
Bộ Y tế Nam Phi gọi động thái gấp rút áp đặt lệnh cấm đi lại là hà khắc.
Brazil sau đó cũng tuyên bố đóng biên giới với người đến từ 6 quốc gia trên, bắt đầu từ ngày 29 tháng 11.
Chính phủ Australia được cho là sẽ thông báo biện pháp hạn chế đi lại mới vào cuối ngày hôm nay.
Giới chức Nam Phi bày tỏ quan ngại sâu sắc về biến thể mới.
Và nhận định biến chủng là nguyên nhân khiến số ca nhiễm tăng theo cấp độ số nhân ở nước này.
Giới khoa học đang chạy đua xác định mối đe dọa từ chủng mới này và có cần điều chỉnh các loại vaccine COVID-19 hiện tại hay không.
WHO cho biết có thể mất vài tuần để hiểu về chủng mới và đề nghị không vội áp hạn chế đi lại khi còn ít bằng chứng khoa học.
BioNTech và Pfizer cho biết đang nghiên cứu biến thể B.1.1.529 và sẽ quyết định có nên điều chỉnh vaccine hay không.
Chậm nhất trong 2 tuần.
Moderna thông báo sẽ phát triển mũi tăng cường chuyên đối phó với biến thể mới này.
Một trong ba chiến lược giải quyết mối đe dọa từ biến chủng mới của hãng. Paula Zimmerman.
Hành khách trên chuyến bay của hãng hàng không quốc gia Hà Lan KLM vừa qua đã đăng video cho thấy giới chức sân bay Schiphol.
Đã chặn hành khách rời khỏi chuyến bay khởi hành từ Cape Town, Nam Phi.
Một thành viên của phi hành đoàn nói.
chuyến bay từ cape town của chúng ta không thể vào hà lan mà không đi kèm các biện pháp hạn chế
Chúng ta không thể vào Hà Lan mà không đi kèm các biện pháp hạn chế.
Mọi người đang tìm hiểu làm thế nào cho đúng và tôi sẽ báo ngay cho quý khách khi.

Tiếng chờ đợi quyết định cuối cùng từ hãng hàng không.
Các hành khách từ Nam Phi đã được phép xuống máy bay.
Giới chức Schiphol sau đó đã thông báo.
Đã chuyển các hành khách từ Nam Phi.
Tới một địa điểm an toàn.
Hành khách được cung cấp đồ ăn, thức uống.
Họ đã làm xét nghiệm ncov.
Đại diện sân bay Schiphol đăng trên Twitter.
Người phát ngôn của hãng hàng không KLM cho biết.
Chuyến bay từ Cape Town và một chuyến khác.
Từ Johannesburg ở Nam Phi.
Đáp xuống sân bay Schiphol.
Đều bị giữ lại để chờ biện pháp phù hợp.
Các hành khách được Bộ Y tế Hà Lan.
Di chuyển bằng xe buýt riêng.
Và đang cách ly trong lúc chờ kết quả xét nghiệm.